Để giúp chính quyền huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam và người dân nơi đây nhanh chóng vượt qua khó khăn.
Ổn định cuộc sống và để các em học sinh sớm trở lại trường.
Hơn 10 ngày qua, 180 cán bộ chiến sĩ của Sư đoàn 315 Quân khu 5 đã được tăng cường để dọn dẹp.
Sửa chữa trường lớp, khắc phục đường xá do bão lũ gây ra, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Những trận mưa xối xả từ cơn bão số 9 đến cơn bão số 12 khiến mực nước sông Leng dâng cao.
Và mang theo khối lượng đất đá khổng lồ đổ ập vào ngôi trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học xã Trà Leng, huyện Nam Trà My.
Mưa lũ cũng đã làm cuốn trôi nhiều cơ sở vật chất, công trình thiết yếu phục vụ nhu cầu học tập, sinh hoạt cho học sinh và cán bộ giáo viên.
Khó khăn hiện tại nhất đó là cái việc nơi ăn, nơi vệ sinh và bếp ăn cho học sinh.
Đó là cái mà trường rất là đang lo lắng và cũng đang xúc tiến về cái việc làm lại cái nhà vệ sinh cho các em.
Để các em đi tại vì.
Với cái số lượng học sinh ở điểm trường xã này thì gần 300 em.
Để kịp thời hỗ trợ thầy và trò khắc phục hậu quả thiên tai, sớm ổn định việc dạy và học.
Nên sau đợt bão lũ, quân khu 5 đã huy động 180 cán bộ chiến sĩ của sư đoàn 315.
Đến trực tiếp tại trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Trà Leng để tiến hành dọn dẹp bùn đất.
Đồng thời tiến hành gia cố đoạn kè chân móng dãy phòng học bị nước lũ xóa lở.
Sửa chữa, xây dựng lại các công trình thiết yếu bị hư hỏng.
Thì nhiệm vụ của chúng tôi là sẽ giúp cho nhân dân ở đây khôi phục, khắc phục và các cái công trình dân sinh.
Như trường học, trụ sở ủy ban, trạm y tế, rồi các con đường liên xã và sẵn sàng lực lượng.
Cùng với lại các lực lượng chức năng của huyện Nam Trà My tìm kiếm cái số người mất tích ở thôn 1 xã Trà Leng.
Hiện ở huyện miền núi Nam Trà My.
Trường học chưa được khôi phục như ban đầu, nhưng con đường đến trường của các em sẽ bớt khó khăn hơn.
Bởi luôn có sự nỗ lực hết mình của ngành giáo dục, đội ngũ giáo viên, của chính quyền địa phương.
Và màu áo xanh của những người lính bộ đội Cụ Hồ.